Ngay sau lễ bế mạc kỳ họp thứ 8 Quốc hội khóa 14 vào cuối giờ chiều ngày 27 tháng 11.
Tổng thư ký Chủ nhiệm Văn phòng Quốc hội đã tổ chức họp báo công bố kết quả kỳ họp.
Phát biểu tại họp báo, Tổng thư ký Quốc hội Nguyễn Hạnh Phúc khẳng định.
Sau 28 ngày làm việc khẩn trương nghiêm túc, với tinh thần đoàn kết, dân chủ, trí tuệ và trách nhiệm cao.
Các vị đại biểu Quốc hội, sự chuẩn bị công phu của chính phủ, các cơ quan liên quan.
Với sự quan tâm theo dõi, giám sát và chia sẻ của đông đảo cử tri, nhân dân cả nước.
Kỳ họp thứ 8 Quốc hội khóa 14 đã kết thúc tốt đẹp.
Tại kỳ họp này, Quốc hội đã hoàn thành chương trình đề ra với nhiều nội dung quan trọng.
Thông qua 11 luật, 17 nghị quyết, cho ý kiến về 10 dự án luật và một số vấn đề quan trọng khác.
Hiện Quốc hội giao Ủy ban Thường vụ Quốc hội, Chính phủ, các ngành, các cơ quan liên quan.
Xây dựng kế hoạch, khẩn trương tổ chức triển khai thực hiện các luật, nghị quyết vừa được Quốc hội thông qua.
Sớm ban hành văn bản quy định chi tiết thi hành luật, đẩy mạnh công tác tuyên truyền, phổ biến pháp luật, góp phần đưa luật sớm đi vào cuộc sống.
Các cơ quan của Quốc hội thường xuyên giám sát việc thi hành luật.